Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đã làm việc với Công an tỉnh Ninh Bình về công tác xây dựng công an xã chính quy. Tham gia buổi làm việc với đoàn có đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Đinh Văn Điến, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng lãnh đạo một số sở, ban, ngành của tỉnh.
Báo cáo về công tác bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, đến nay Công an tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố bố trí 46 công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 12 trong số 122 xã thị trấn theo mô hình của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, để bảo đảm lực lượng cho các tổ công an phụ trách xã và công an xã chính quy, Công an tỉnh Ninh Bình đã điều động tăng cường gần.
300 cán bộ chiến sĩ của các phòng và học viên mới tốt nghiệp các trường công an nhân dân cho công an các huyện, thành phố.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Ninh Bình, trong đó có Công an tỉnh Ninh Bình đạt được, đặc biệt là việc thực hiện chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ có đủ điều kiện để đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ, bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã, đồng thời rà soát, tạo điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ và quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách, hỗ trợ kinh phí cho hoạt động của công an xã.
bộ trưởng bộ công an tỉnh ninh bình đề nghị thời gian tới công an tỉnh ninh bình cần tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ có đủ điều kiện để đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ bố trí đảm nghiệm chức danh công an xã đồng thời ra soát tạo điều kiện về cơ sở vật chất trang thiết bị phương tiện vũ khí công cụ hỗ trợ và quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã

Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm chỉ đạo công tác phòng chống ma túy. Tuy nhiên, từ đầu năm 2019 đến nay đã phát hiện sự can thiệp chỉ đạo của các đường dây tội phạm ma túy là người nước ngoài như Myanmar, Lào, Thái Lan, Việt Nam, Singapore. Vì vậy, Thứ trưởng mong muốn qua việc Việt Nam.

Dự kiến, hội nghị sẽ được tổ chức từ ngày 9 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9 tới.